Thưa quý vị, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong lúc hát karaoke, bị cáo Danh Tròn.
sinh năm 1981, ngụ ấp Phú Hòa Tây B, xã Phú Thuận, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã dùng dao đâm chết người và bị tòa tuyên phạt với mức án 19 năm tù.
Sáng ngày 7 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Với bị cáo Danh Tròn, sinh năm 1981, ngụ ấp Phú Hòa Tây B, xã Phú Thuận, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Về tội giết người.
Theo cáo trạng ngày 8 tháng 12 năm 2023, trong lúc đi đám giỗ ở xã Phú Thuận, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Danh Tròn gặp một người đàn ông và hỏi anh này mượn 1 triệu đồng.
Anh này hứa chiều sẽ cho tròn mượn tiền.
Đến 14 h 20 phút cùng ngày, không thấy người này nên Tròn đi tìm và gặp anh đang uống bia và hát karaoke.
Với chủ nhà và hai người đàn ông khác ở ấp Hòa Tây B, xã Phú Thuận.
Khi chủ nhà đang hát thì Tròn chê anh hát dở, dàn nhạc nghe không hay.
Sau đó hai người nảy sinh cự cãi.
Lát sau chủ nhà tay cầm ly thủy tinh đang uống bia đi đến chỗ Tròn mà ngồi ném ly bia trúng ngực làm Tròn bị đau.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, do tức giận vì chủ nhà ném ly bia trúng ngực nên Tròn nảy sinh ý định trả thù.
Tròn xuống bếp lấy con dao loại dao Thái Lan bỏ vào túi quần, rồi ngồi ghế đá cách người chủ nhà kia khoảng 3 mét.
Lúc này một người đàn ông trong nhóm karaoke đi lại chỗ Tròn ngồi cự cãi và vung tay định đánh với Tròn.
Tròn đứng dậy lấy con dao giấu sẵn, đâm người này một nhát vào vùng bụng khiến anh này tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Hội đồng xét xử nhận định chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nhưng do tính côn đồ hung hãn.
Danh Tròn đã thực hiện hành vi giết người, xem thường pháp luật nên đã tuyên phạt Danh Tròn 19 năm tù về tội giết người.
Ngoài ra tòa còn buộc bị cáo phải cấp dưỡng mỗi tháng 1,8 triệu đồng để nuôi hai con của bị hại.
Sinh năm 2017 và 2019 đến khi đủ 18 tuổi.
Tin chúng tôi mới nhận được từ Quảng Ngãi, ngăn chặn hàng chục thanh thiếu niên sử dụng hung khí trên đường đi chém người.
Một cán bộ công an vùng cao đã bị thương do bị các đối tượng chống trả.
Đối tượng này hầu hết là học sinh, chỉ vì mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên khác mà đã mang theo hung khí điều khiển trên 10 mô tô tìm người chém.
Thượng úy Trần Đức Tài, công an thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ cùng công tác khẩn trương đến ngăn chặn.
Khống chế thì hàng chục đối tượng trên đã chống trả làm đồng chí Tài bị thương gãy tay.
Vụ việc vẫn đang được công an thị trấn Ba Tơ củng cố hồ sơ xử lý.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị cũng vừa triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ biên giới về nội địa, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 6.610 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 6 tháng 5, tại km 73 100 quốc lộ 9, lực lượng biên phòng Quảng Trị và các lực lượng chức năng.
Đã bắt quả tang đối tượng Lê Viết Dũng, chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 6.610 viên nén màu hồng nghi là ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, lực lượng bộ đội biên phòng đã bắt khẩn cấp đối tượng Lê Thanh Tâm.
Được biết Tâm là đối tượng chủ mưu cầm đầu điều hành đường dây tụ điểm ma túy nhức nhối.
Hoạt động tinh vi trong một thời gian dài trên địa bàn xã Tân Thành.
Lợi dụng địa hình cây cối, Tâm làm lán trại trên cây để tiện cho việc giao dịch ma túy, hòng qua mặt lực lượng chức năng. Thưa quý vị, trên thực tế điều tra các vụ án vi phạm pháp luật của cơ quan chức năng.
Cho thấy nhiều đối tượng phạm tội sở hữu, mua bán, vận chuyển, tàng trữ ma túy đều có liên quan đến các đối tượng nghiện ma túy. Đây là loại tội phạm có sự liều lĩnh, thủ đoạn tinh vi nên công tác phòng chống loại tội phạm ma túy gặp rất nhiều khó khăn. Phản ánh ngay sau đây trên địa bàn tỉnh Đồng Nai. Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt quả tang Nguyễn Minh Tuấn, Hồ Quốc Toản, Nguyễn Hữu Trường Giang.
Cùng chú huyện Xuân Lộc đang tụ tập sử dụng ma túy tại nhà Tuấn ở ấp Thọ Phước, xã Xuân Thọ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá, bên trong có bám dính ma túy.
Qua test nhanh, cả ba đều dương tính với chất ma túy.
Qua điều tra mở rộng, công an đã bắt Trịnh Bùi Viện, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 6 gói ma túy có trọng lượng 6,85 gram ma túy tổng hợp cùng các vật chứng có liên quan.
Viện khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua về phân nhỏ bán cho người nghiện và sử dụng dần.
Viện đã có nhiều lần bán ma túy cho người nghiện. Dạ, do bị can nghiện từ năm 2021, do ngày ngày càng bị nghiện nhiều nên nảy sinh ý định.
Mua bán để lấy tiền, có tiền sử dụng ma túy và sử dụng cá nhân. Mới đây, các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Công an các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, công an các huyện Long Thành, Cẩm Mỹ, Trảng Bom.
Đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Hùng, chú thành phố Hồ Chí Minh, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại nút giao cao tốc Phan Thiết Dầu Giây với quốc lộ 56, địa bàn ấp Hàng Gòn, xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Thu giữ 16 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 16 kg.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt Nguyễn Thành An, quê tỉnh Hà Tĩnh và Trần Ngọc Lẹ, quê tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Hoàng Ngọc Hùng cũng là đối tượng nghiện ma túy.

thu giữ mười sáu gói ma túy tổng hợp có trọng lượng mười sáu kg hoàng ngọc hùng cũng là đối tượng nghiện ma túy

thu giữ mười sáu gói ma túy hoàng ngọc hùng cũng là đối tượng nghiện ma túy
Phạm về ma túy.
Ngoài ra, đội cũng tiếp tục cử trinh sát thường xuyên đeo bám địa bàn, phối hợp với công an các xã, thị trấn để nắm, phát hiện những các đối tượng có cái biểu hiện nghi vấn và các loại tội phạm về ma túy.
Để ngăn ngừa hiểm họa ma túy, ngoài sự tấn công chấn áp của lực lượng công an, công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cần được đẩy mạnh hơn nữa.
Đến với mọi người.
Bên cạnh đó, sự quan tâm giáo dục từ mỗi gia đình đến các thành viên là yếu tố quan trọng góp phần đẩy lùi, ngăn chặn tệ nạn ma túy trong cộng đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Nam đã đấu tranh triệt phá, bắt giữ hai đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng. Đó là Lý Quang.

cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh sơn la đề nghị ai là bị hại của ló minh phương
Đàn ông và hai người phụ nữ. Sau khi video đánh ghen được đăng tải trên mạng xã hội thì đã có nhiều bình luận phản cảm, sai lệch địa điểm nơi xảy ra sự việc, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa phương. Và theo xác minh của cơ quan chức năng thì thông tin mà người đăng tải trên trang mạng xã hội nói vụ đánh ghen phản cảm xảy ra ở một homestay ở huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai là không đúng sự thật. Ngày 11 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La đã khởi tố bắt tạm giam Lò Minh Phương, chú thành phố Sơn La, nguyên nhân viên ngân hàng trên địa bàn thành phố Sơn La về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản. Theo đó, ngày